Mạng xã hội trong những ngày vừa qua đã lan truyền trường hợp một cá nhân nộp hồ sơ đăng ký mã số thuế mới.
Qua ứng dụng Cục Thuế tp Hcm, thế nhưng bị chiếm quyền kiểm soát điện thoại và mất hết tiền trong tài khoản.
Sau khi làm theo hướng dẫn của một người tự xưng là nhân viên cục thuế liên hệ hướng dẫn cài đặt phần mềm kê khai thuế.
Và trước tình trạng này, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh cảnh báo người nộp thuế cần cẩn trọng để tránh bị lừa đảo.
Cục Thuế tp Hcm cho biết, người nộp thuế khi sử dụng các ứng dụng của ngành thuế phát triển.
Cung cấp qua hình thức ứng dụng trên thiết bị thông minh như eTax Mobile, tra cứu hóa đơn.
HCM Tech cần lưu ý một số điểm như truy cập và tải ứng dụng chính thức qua Google Play và Apple Store.
Người nộp thuế không tải hoặc cài đặt ứng dụng dành cho thiết bị thông minh qua các đường dẫn URL.
Hoặc các hướng dẫn khác không chính thống.
Song song đó, ngành thuế đã niêm yết các hướng dẫn sử dụng.
Hướng dẫn cài đặt trên kênh YouTube, trang web, cổng thông tin điện tử của Cục Thuế tp hcm.
Người dân có thể truy cập xem hướng dẫn trước khi thực hiện các thao tác tiếp theo.